Tại huyện miền núi của tỉnh Phú Yên liên tiếp xảy ra cháy mía trên diện tích lớn, gây thiệt hại cho người nông dân hàng trăm triệu đồng.
Nguyên nhân xảy ra cháy là do người dân đốt rác dọn rẫy, gặp trời nắng nóng, gió thổi mạnh, lửa bén sang các dãy mía lân cận.
Ubnd tỉnh Phú Yên có văn bản gửi Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn, Sở Công Thương và Ủy ban Nhân dân các huyện, thị xã.
Khẩn trương phối hợp với các đơn vị liên quan kiểm tra diện tích, hướng dẫn nông dân biện pháp phòng chống cháy cho cây mía.
Cùng với đó, làm việc với các nhà máy mía đường trên địa bàn tỉnh để có kế hoạch ưu tiên mua mía cũng như là diện tích mía đã cháy cho các nguy cơ có nguy cơ cháy cao.